Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với lực lượng biên phòng vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng số lượng lớn ma túy.
Ngay sau khi bắt giữ, đối tượng Cầm Văn Sôm, trú tại huyện Sông Mã, cùng vật chứng là hai bánh heroin, 48.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động, một xe mô tô.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng Lậu Bả Nò Pó cùng chú tại huyện Sông Mã.
Pó là đối tượng cung cấp số ma túy trên cho Sôm. Tại cơ quan công an, Pó khai nhận mua số hàng trên từ bên kia biên giới về bán cho Sôm để kiếm lời.
Khi đối tượng Sôm đang vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Dùng súng đột nhập vào nhà dân, bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư.
Nguyễn Đức Quý, trú tại Quảng Bình, vừa bị công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can và tạm giam để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Trước đó ngày 12 tháng 5, chị Nguyễn Thị Phúc Hiền, trú tại thị xã Ba Đồn, yêu cầu Quý trả tiền mua vật liệu xây dựng.
Quá trình trao đổi, hai bên xảy ra mâu thuẫn, sau đó Quý điều khiển xe ô tô mang theo một khẩu súng ngắn đến nhà chị Hiền.
Đến nơi, Quý gặp chồng chị Hiền là anh Phan Cô Vích, đối tượng đã bắn liên tiếp nhiều nhát súng trong nhà và di súng vào đầu anh Vích.
Sau đó mẹ anh Vích vào can ngăn, đối tượng cũng dí súng vào đòi bắn. Bố của anh Vích phải van xin, đối tượng mới buông tha.
Công an huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Phúc, trú tại huyện Tuy Phước về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận trên đường đi nhậu về đến khu vực xã Canh Vinh, huyện Vân Canh thì phát hiện chị Nguyễn Thị Trúc Ly đang đi một mình.
Đối tượng liền chặn đầu xe rồi dùng dao kề vào cổ đe dọa. Trong lúc giằng co, chị Ly vừa kêu cứu vừa giật được con dao và ném đi.
Sợ bị phát hiện, Phúc đã bóp cổ, đồng thời cướp một chiếc điện thoại của chị Ly rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên tại thời điểm trên, ông Lê Đặng Cầu nhà gần đó nghe tiếng kêu cứu của chị Ly liền chạy ra khống chế bắt giữ đối tượng.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15 ngõ Chiến Thắng, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải. Và đối tượng Thạch Hồng Trung, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại.
Thôn Chí Linh 2, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Như chúng tôi đã thông tin, chương trình nghệ thuật Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Nhà hát Tuổi Trẻ và một số đơn vị liên quan tổ chức sẽ được tổ chức tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Những ngày này, trên 200 nghệ sĩ của nhiều đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp đã tập trung tại ATK Định Hóa để chạy chương trình phục vụ sơ duyệt, tổng duyệt.
Trước đêm diễn chính thức.
Từ ngày 15 tháng 5, các nghệ sĩ đã bắt tay tập trung về ATK Định Hóa Thái Nguyên để ghép chương trình sơ duyệt.
Trước chương trình tổng duyệt vào tối ngày 17 tháng 5, tất cả đã hoàn thiện về cơ bản.
Chương trình có quy mô tương đối lớn, diễn ra ở ngoài trời, được truyền hình trực tiếp, hệ thống âm thanh ánh sáng phức tạp nên bộ phận kỹ thuật phụ trách mảng này và thiết kế sân khấu đã lên ATK định hóa từ nhiều ngày trước.
Mấy ngày hôm nay thì các nghệ sĩ.
Diễn viên của Nhà hát Tuổi Trẻ và Nhà hát Ca mối nhạc Dân gian Việt Bắc đã cùng với một số các đơn vị khác nữa đã tổ chức luyện tập ở đây dưới thời tiết rất là nóng, 40 độ.
Nói chung về cơ bản thì chương trình cũng đã diễn ra thuận lợi và tốt đẹp, mặc dù là cũng có rất nhiều khó khăn, đặc biệt là sự xa xôi của ATK.
Các nghệ sĩ diễn viên đã phải di chuyển rất là nhiều và nó ảnh hưởng đến tiến độ của công trình.
tuy nhiên đến bây giờ thì chương trình cũng đã hoàn thiện
Chương trình cũng đã hoàn thành được những phần cơ bản nhất.
Vào tối ngày 18 tháng 5, khán giả xem chương trình trực tiếp tại ATK Định Hóa Thái Nguyên nói riêng, khán giả cả nước theo dõi truyền hình Công an Nhân dân nói chung sẽ có dịp hội ngộ nhiều nghệ sĩ như nghệ sĩ Xuân Tứ, Khánh Linh, Huyền Trang, Việt Anh, Khánh Ly.
Tham gia chương trình còn có khá nhiều nghệ sĩ nhí, trong đó có những gương mặt đã được nhiều khán giả biết đến qua một số chương trình, tác phẩm sân khấu lớn.
Vùng ATK này hôm nay là có chương trình vui cho nên.
Tôi ra đây để tôi tham gia cùng với các em mới thử thôi mà tôi nhìn là rất là hay, rất là sôi nổi.
Hội tụ lực lượng nghệ sĩ hùng hậu của nhiều đơn vị nghệ thuật uy tín, chương trình là món quà tinh thần ý nghĩa của Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng, lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Dành tặng đồng bào vùng chiến khu cách mạng ATK Định Hóa Thái Nguyên, góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.

hội tụ lực lượng nghệ sĩ hùng hậu của nhiều đơn vị nghệ thuật uy tín chương trình là món quà tinh thần của nhân dân nói riêng

Văn Minh. Vâng, rõ ràng để thực hiện chủ trương định danh người sử dụng trên mạng xã hội thì còn rất nhiều các vấn đề.
Mà trong đó cần sự nỗ lực rất lớn của các cơ quan chức năng.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin ông vừa chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV.
Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý.
Mức lương cơ sở sẽ được điều chỉnh lên 1.800.000 đồng một tháng.
Theo Nghị định 24/2023 của Chính phủ.
từ ngày một bảy hai nghìn hai mươi ba
Do đó, mức đóng và chế độ bảo hiểm y tế cũng được điều chỉnh phù hợp với quy định mới.
Cụ thể, mức chi phí tăng 46.500 đồng so với trước ngày 1 tháng.
Với mức đóng bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Người thứ nhất sẽ đóng 4,5% lương cơ sở.
Người thứ hai đóng bằng 70% mức đóng của người thứ nhất.
Người thứ ba đóng bằng 60% mức đóng của người thứ nhất.
Người thứ tư, thứ năm đóng bằng 50 và 40% mức đóng của người thứ nhất.
Trong dự thảo mới nhất về luật thuế tiêu thụ đặc biệt.
Bộ Tài chính đề xuất điều chỉnh mức thuế suất tiêu thụ đặc biệt.
Đối với một số mặt hàng có hại cho sức khỏe.
Như thuốc lá, rượu, bia.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề xuất nghiên cứu bổ sung áp dụng thuế tuyệt đối.
Áp dụng phương pháp tính thuế hỗn hợp giữa thuế suất.
Theo tỷ lệ và mức thuế tuyệt đối đối với mặt hàng thuốc lá.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng nghiên cứu điều chỉnh thuế suất thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với một số mặt hàng có hại cho sức khỏe khác.
Như rượu, bia để định hướng nhập khẩu, sản xuất, tiêu dùng.
Để bảo đảm ổn định mức học phí so với năm học trước.
Ubnd tp Hà Nội dự kiến đề xuất mức thu học phí năm học 2023 2024.
Bằng mức học phí năm học 2022 2023.
Và bằng mức sàn, mức thấp nhất trong khung quy định tại Nghị định số 81/2021 của Chính phủ. Năm học.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Hai mươi bốn, Hà Nội tiếp tục áp dụng.
Các chính sách hỗ trợ, bảo đảm mọi đối tượng học sinh đều được hưởng công bằng trong tiếp cận giáo dục.
Các đối tượng học sinh thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo, học sinh mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Học sinh khuyết tật và các đối tượng chính sách khác.
Được hưởng chế độ miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập theo quy định tại nghị định này.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, phát biểu tổng kết.
Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng giữa nhiệm kỳ khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh, làm tốt hơn nữa.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt là hệ thống ở cơ quan lập pháp, hành pháp, tư pháp.
Báo Công an Nhân dân thông tin qua bài viết có nhan đề.
Nỗ lực hơn nữa nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13.
Về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến hết nhiệm kỳ đại hội khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Chúng ta tuyệt nhiên không được chủ quan, tự mãn, quá say xưa với những kết quả thành tích đã đạt được.
Và cũng không quá bi quan, giao động trước những khó khăn thách thức.
Mà trái lại cần bình tĩnh, sáng suốt, phát huy thật tốt những kết quả, bài học kinh nghiệm đã có.
Khắc phục những hạn chế yếu kém còn tồn tại, nhất là từ đầu nhiệm kỳ khóa 13 đến nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, tổ chức thực hiện nghiêm các chủ trương đường lối của Đảng.
Luật pháp, chính sách của nhà nước về phát triển nhanh và bền vững.
Tổng Bí thư yêu cầu.
Tiếp tục đẩy mạnh, làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương.
Nâng thời hạn giá trị của visa điện tử từ 30 ngày lên đến 3 tháng là cần thiết.
Và giúp hút khách quốc tế, góp phần phát triển du lịch.
Đó là chia sẻ của Đại tá Nguyễn Thanh Hà.
Phó giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Tại hội nghị chuyên đề ngày 17 tháng 5.
Về 5 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Chính phủ trình Quốc hội khóa 15.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Đại tá Nguyễn Thanh Hà nhấn mạnh việc sửa đổi chính sách visa điện tử.
Nhằm tạo điều kiện hơn nữa cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Đặc biệt là khách du lịch.
Do vậy, dự thảo luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Sửa đổi đề xuất nâng thời hạn của visa điện tử.
Từ 30 ngày lên 3 tháng.
Có giá trị một lần hoặc nhiều lần.
Bên cạnh đó, cơ quan soạn thảo cũng đề xuất mở rộng cấp thị thực điện tử.
Cho công dân tất cả các nước vùng lãnh thổ.
Đồng thời, chính phủ được giao quyết định danh sách cụ thể trên cơ sở có đi có lại.
Đảm bảo quốc phòng an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Thiếu vaccine tiêm chủng miễn phí.
Trẻ em không thể đợi đấu thầu.
Nội dung bài viết đề cập đến.
Trong việc thời gian qua.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và nhiều địa phương trên cả nước.
Rơi vào tình trạng thiếu vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đối tượng bị ảnh hưởng nhất là trẻ em.
Do không được tiêm chủng đủ đúng thời gian.
Nguy cơ đối mặt với lây nhiễm dịch bệnh rất lớn.
Như lao, bạch hầu, uốn ván, ho gà, bại liệt, sởi, rubella và viêm gan B.
Nguyên nhân của tình trạng trên là do các đơn vị sản xuất vaccine trong nước.
Đang trực thuộc Bộ Y tế.
Nên không bảo đảm tư cách hợp lệ để tham gia đấu thầu.
Tập trung vaccine nội địa cho tiêm chủng mở rộng.
Còn phương án đặt hàng tập trung những vaccine này để ký thỏa thuận khung.
Xác định giá thống nhất và các địa phương ký hợp đồng.
Thì hiện chưa có quy định.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Có đăng tải bài viết với nhan đề.
Thu phí đường cao tốc đầu tư bằng ngân sách.
Vấn đề cũ cần cách tiếp cận mới.
Nội dung bài viết đề.
Cập đến vấn đề thu phí đối với đường cao tốc đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Đã được đưa ra bàn luận rất nhiều lần.
Nhưng vẫn chưa ngã ngũ.
Và mới đây khi Bộ Giao thông Vận tải đề xuất.
Thực hiện thí điểm.
Thì chủ đề này lại một lần nữa làm nóng dư luận.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Việc thu phí tuyến cao tốc làm bằng tiền ngân sách là vô lý.
Và sẽ khiến phí trồng phí.
Người dân đã nộp thuế rồi.
Giờ lại bắt người dân phải trả thêm phí.
Để đi trên tuyến cao tốc xây dựng.
Bằng tiền ngân sách.
Tức là bằng tiền thuế đóng góp của nhân dân.
Là không hợp lý.
Đồng thời tạo áp lực lớn lên người dân.
Và doanh nghiệp.
Nhất là trong bối cảnh nền kinh tế đang gặp nhiều khó khăn như hiện nay.